Các đội cảnh sát giao thông trên địa bàn tp hcm đều có tổ tuần tra lưu động để kiểm tra thẻ xanh.
Thẻ vàng covid mười chín sau mười bốn ngày hoặc chứng nhận là f khỏi bệnh dưới 180 ngày cùng các lỗi vi phạm.
Về luật giao thông đường bộ. Lãnh đạo đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Bình Thạnh cho biết.
Các tổ tuần tra lưu động của quận vẫn liên tục có mặt trên khắp các tuyến đường.
Tuy nhiên, đến trưa ngày hai tháng 10, cảnh sát giao thông chưa phát hiện trường hợp nào không đủ điều kiện ra đường.
Đại diện đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Tân Bình cũng cho hay.
Các tổ tuần tra lưu động luôn có lực lượng tuần tra 24 trên 24.
Nhưng chưa phát hiện trường hợp người dân không có thẻ xanh hoặc thẻ vàng covid mười chín sau mười bốn ngày.
Tại quận 3, sau 2 ngày kiểm tra, cảnh sát giao thông chưa lập biên bản trường hợp nào không đủ điều kiện ra đường.
Trong hôm qua và sáng nay, cảnh sát giao thông chỉ xử phạt các lỗi vi phạm về giao thông như.
Vượt đèn đỏ, đi sai phần đường, không bật đèn tín hiệu, xe không gương.
Lãnh đạo các đội cảnh sát giao thông trật tự công an tp Thủ Đức.
Quận 10, quận 1, quận Phú Nhuận, quận 12, huyện Bình Chánh.
Cũng cho biết chưa phát hiện trường hợp nào không đủ điều kiện ra đường.
Theo quy định hiện nay, người dân khi tham gia lưu thông trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Sử dụng mã QR của ứng dụng VNeID và ứng dụng y tế Hồ Chí Minh.
Có thể hiện lịch sử tiêm vaccine đến khi ứng dụng bc covid chính thức đưa vào hoạt động.
Trường hợp không có mã qr xuất trình giấy tờ sau.
Là f khỏi bệnh dưới 180 ngày, đã tiêm chủng ít nhất một mũi đối với loại vaccine tiêm hai mũi.
Và ít nhất 14 ngày sau tiêm khi cơ quan chức năng yêu cầu.